Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hcm mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án sai phạm.
Xảy ra tại công ty tài chính trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Việt Nam RFC.
Trong vụ án này, ba bị cáo Phan Minh Anh Ngọc, nguyên tổng giám đốc RFC.
Phan Long Hải Âu, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng.
Nguyễn Anh Tuấn, nguyên phó tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng.
Cùng bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Ngoài ra, bốn bị cáo khác từng là cán bộ nhân viên RFC ra tòa.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của tổ chức tín dụng.
Bị cáo Phan Minh Anh Ngọc đang chấp hành hình phạt 22 năm tù ở nhiều bản án khác.
Năm 2011, nguyên tổng giám đốc RFC lợi dụng chức vụ quyền hạn khi sử dụng pháp nhân.
Công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng lập hồ sơ đề nghị vay vốn tại RFC.
Phan Minh Anh Ngọc cùng đồng phạm nâng khống hạn mức trồng 780 hectare cao su.
Ở tỉnh Đắk Lắc.
Trong khi thực tế dự án này chỉ có thể trồng 100 hectare. Thủ đoạn trên giúp Ngọc.
Hợp thức hóa hồ sơ phê duyệt khoản vay 65 tỷ đồng.
Phan Long Hải Âu là cháu ruột của Ngọc, trực tiếp tạo lập hồ sơ cũng như chỉ đạo.
Nguyễn Anh Tuấn ký hồ sơ khống, từ đó RFC giải ngân khoản vay 58 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Hải Âu chỉ sử dụng 11 tỷ đồng vào việc đầu tư trồng cao su.
Các đối tượng chiếm đoạt số tiền còn lại.
Cơ quan công tố kết luận Phan Minh Anh Ngọc đóng vai trò quyết định.
Việc RFC cho công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng vay tiền.
Nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Hằng Phan Long Hải Âu.
Là chủ mưu xuyên suốt quá trình sai phạm.
Sai phạm các đối tượng gây ra khiến RFC thiệt hại tổng cộng hơn 102,6 tỷ đồng.
Phan Minh Anh Ngọc cùng cháu ruột chiếm đoạt gần 47 tỷ đồng.
Trong phiên xử hôm nay, hội đồng xét xử thực hiện phần xét hỏi bị cáo bị hại.
Và những người có liên quan. Phiên tòa diễn ra trong hai.